Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết số 13 về tiếp tục đổi mới, phát triển, nâng cao hiệu quả kinh tế tập thể trong lĩnh vực nông nghiệp.
Theo đó, tính đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2019, cả nước đã có 14.502 hợp tác xã nông nghiệp, trong đó 55% hoạt động hiệu quả.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ dự hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị các địa phương tập trung nguồn lực từ ngân sách nhà nước và thị trường để hỗ trợ các mô hình hợp tác xã nông nghiệp gắn với chuỗi giá trị.
Hỗ trợ xúc tiến thương mại, mở rộng thị trường tiêu thụ sản phẩm của các hợp tác xã nông nghiệp, tập trung chỉ đạo quyết liệt để giải thể dứt điểm các hợp tác xã nông nghiệp ngừng hoạt động.